Thanh tra Chính phủ đã thông báo kết luận thanh tra công tác quản lý nhà nước.
Và thực hiện pháp luật trong quy hoạch, quản lý xây dựng, đất đai.
Tại khu đô thị mới Thủ Thiêm, tp Hcm.
Theo đó, Thanh tra Chính phủ đã chỉ ra nhiều điểm liên quan đến các vi phạm.
Trong việc thực hiện quá trình xây dựng khu đô thị này.
Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Sau đây truyền hình nhân dân xin được lược trích một số nội dung chính.
Theo thông báo kết luận thanh tra của Thanh tra Chính phủ.
Thứ nhất, đối với khu tái định cư 38,4 ha thuộc khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Thanh tra Chính phủ xác định trong 4 dự án đầu tư xây dựng khu tái định cư.
Có 3 dự án được các nhà đầu tư xây dựng hoàn thành.
Bàn giao và thanh toán với Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh để bố trí tái định cư.
Còn lại một dự án 1.330 căn hộ đã được nhà đầu tư thay đổi thiết kế.
Từ nhà ở tái định cư sang nhà ở thương mại.
Chuyển nhượng cho người sử dụng.
Ủy ban nhân dân thành phố đã thanh lý hợp đồng đầu tư xây dựng khu tái định cư.
Khi chưa có ý kiến chấp thuận của Thủ tướng về việc giao đất là không đúng quy định.
Việc quản lý sử dụng nguồn vốn đầu tư theo kết luận.
Ủy ban nhân dân thành phố đã phê duyệt và điều chỉnh dự án bồi thường giải phóng mặt bằng.
và tái định cư trị giá hơn 38 tỷ đồng là không đúng thẩm quyền.
Tạm ứng quản lý sử dụng nguồn vốn ngân sách chưa đúng với quy định.
Ủy ban nhân dân thành phố lấy chi phí đầu tư bình quân là mức giá tối thiểu.
Để tính tiền sử dụng đất các lô đất thương mại, dịch vụ, nhà ở.
Đã giao cho chủ đầu tư các dự án trong khu đô thị mới Thủ Thiêm là thiếu cơ sở pháp lý.
Chưa chính xác, có khả năng gây thiệt hại lớn cho ngân sách nhà nước.
Vấn đề này cần giao cho cơ quan chức năng kiểm tra làm rõ nếu có vi phạm.
Thất thoát thì phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, kết luận thanh tra nêu rõ.
Thứ hai, nguyên nhân dẫn đến các thiếu sót vi phạm trên, theo Thanh tra Chính phủ.
Chủ yếu là do việc nhận thức, chấp hành các chủ trương của Thủ tướng Chính phủ.
Và hướng dẫn của các bộ ngành cũng như các quy định của pháp luật chưa đúng.
Chưa đầy đủ, có lúc chưa nghiêm trong công tác quản lý, chỉ đạo điều hành của Ủy ban nhân dân thành phố.
Sự phối hợp giữa các sở ngành của thành phố còn chậm trễ, chưa xác định rõ trách nhiệm.
Nghĩa vụ, một số nơi còn thể hiện sự thiếu trách nhiệm, buông lỏng trong quản lý.
Đầu tư và xây dựng, nhiều vi phạm chưa được kiểm tra xử lý kịp thời.
Hậu quả là đã để xảy ra nhiều khuyết điểm vi phạm gây lãng phí.
Nguy cơ gây thất thoát tiền của nhà nước với giá trị lớn.
Xét tổng thể đến thời điểm thanh tra, việc đầu tư khu đô thị mới Thủ Thiêm là chưa có hiệu quả.
Mất cân đối về tài chính, kết luận thanh tra đánh giá.
Thứ ba, Thanh tra Chính phủ kiến nghị Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thu hồi và hoàn trả ngay khoản tiền.
Đã tạm ứng từ ngân sách nhà nước không đúng quy định để đầu tư cho khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Đến thời điểm 30 tháng 9 năm 2018 là 26.315 tỷ đồng.
Sớm có giải pháp huy động các nguồn vốn hợp pháp để trả nợ các khoản vay ngân hàng.
Đã đầu tư cho khu đô thị mới Thủ Thiêm là 4.286 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố thu hồi về ngân sách nhà nước khoản tiền sử dụng đất.
Dự kiến thanh toán cho các dự án BT bổ sung đối với công ty Đại Quang Minh là 1.800 tỷ đồng.
Và lãi suất chậm nộp.
Từ khi phát sinh đến nay.
Ngoài ra, Thanh tra Chính phủ cũng kiến nghị Bộ Tài chính.
Chủ trì phối hợp với các bộ Xây dựng, Tài nguyên và Môi trường, Kế hoạch và Đầu tư.
Ủy ban nhân dân thành phố xác định đúng chi phí đầu tư bình quân đối với diện tích đất sạch.
Mà nhà nước đã dùng tiền ngân sách để đền bù, giải phóng mặt bằng.
Đầu tư hạ tầng khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Trên cơ sở đó là mức giá khởi điểm để đấu giá quyền sử dụng đất.
Và lựa chọn nhà đầu tư dự án theo quy định.
Trong đó kiểm tra làm rõ và báo cáo Thủ tướng Chính phủ đối với khoản lãi.
Trên số tiền tạm ứng từ ngân sách nhà nước khoảng 10.503 tỷ đồng.
Xem xét kiến nghị xử lý đối với khoản chênh lệch do xác định.
Trình và phê duyệt chi phí đầu tư bình quân 17.042 tỷ đồng.
Các công việc nêu trên đề nghị hoàn thành trước ngày 30 tháng 9 năm 2015.
Để báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Thứ tư, Thanh tra Chính phủ kiến nghị Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Chỉ đạo kiểm điểm, xử lý trách nhiệm đối với các tổ chức cá nhân thuộc thẩm quyền.
Như Ban Quản lý Khu đô thị mới Thủ Thiêm, các sở giao thông vận tải.
Tài chính, tài nguyên và môi trường, quy hoạch kiến trúc, xây dựng, kế hoạch và đầu tư.
Viện Nghiên cứu Phát triển thành phố, các đơn vị tư vấn.
Các nhà đầu tư dự án đã có khuyết điểm vi phạm.
Thanh tra Chính phủ chuyển kết luận thanh tra đến Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Để xem xét xử lý theo thẩm quyền đối với các tổ chức cá nhân.
Thuộc diện Bộ Chính trị và Ban Bí thư quản lý có liên quan đến khuyết điểm vi phạm.
Được nêu trong kết luận thanh tra này.
Trong quá trình xử lý về trách nhiệm và kinh tế sau thanh tra.
Nếu không khắc phục được hoặc khắc phục không triệt để các vi phạm.
Về kinh tế gây thiệt hại tài sản nhà nước trước ngày 31 tháng mười hai năm 2015.
Thì chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra để xem xét, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.